Eo biển Hormuz, vịnh Oman, vịnh Ba Tư thời gian gần đây đã chứng kiến hàng loạt sự cố chạm trán giữa Mỹ và Iran.
Cũng như các động thái cứng rắn đáp trả của đôi bên đã phần nào cho thấy vẫn hiện hữu những thách thức và nguy cơ tiềm ẩn.
Từ cuộc chiến ngầm giữa các bên xung đột lợi ích trên các vùng biển khu vực Trung Đông.
Còn trong một động thái leo thang hơn nữa căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký xác lệnh về việc đình chỉ một số điều khoản trong các hiệp ước thuế với Mỹ.
Một số nước Liên minh châu Âu EU cùng với quốc gia không thân thiện khác.
Ý tưởng hủy bỏ các hiệp ước đánh thuế hai lần với những nước áp đặt lệnh trừng phạt lên Moscow do Bộ Tài chính và Bộ Ngoại giao Nga đề xuất.
Theo tài liệu được công bố trên cổng thông tin pháp lý chính thức, quyết định này dựa trên nhu cầu thực hiện các biện pháp khẩn cấp.
Nhằm đáp trả những hành động không thân thiện của một số quốc gia.
Hiệu lực sẽ kéo dài cho đến khi các quốc gia nước ngoài loại bỏ các hành vi vi phạm mà họ đã thực hiện đối với lợi ích kinh tế hợp pháp.
Và các lợi ích khác của Nga cùng với quyền của công dân và các pháp nhân, hoặc cho đến khi các tài liệu liên quan không còn hiệu lực hợp lệ.
Đồng thời, chính phủ Nga được hướng dẫn thực hiện các biện pháp để giảm tác động của việc đình chỉ hiệp định thuế đối với nền kinh tế.
Bộ Ngoại giao Nga đã được hướng dẫn thông báo cho các quốc gia nước ngoài về quyết định này.
Đáng chú ý, sắc lệnh trên đã đình chỉ các thỏa thuận giữa Nga và Mỹ về tránh đánh thuế hai lần và ngăn ngừa trốn thuế đối với thu nhập và vốn.
Các hiệp ước chống đánh thuế hai lần là thỏa thuận chống lại nguy cơ cùng một khoản thu nhập bị đánh thuế hai lần ở cả hai quốc gia.